Cùng với cả nước, Lai Châu đang tất bật đón các em học sinh tựu trường.
Tuy nhiên năm nay, do ngày tựu trường diễn ra đúng vào cao điểm của mùa mưa lũ.
Nên việc vận động và đưa các em học sinh tựu trường gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã biên giới Nậm Xe, huyện Phong Thổ.
Sau hơn 2 tháng nghỉ hè, các thầy cô giáo ở trường vùng cao, vùng sâu của tỉnh Lai Châu.
Lại trở về trường trong tâm thế đầy ngổn ngang gian khó.
Dù đã nỗ lực cố gắng trong vận động học sinh đến trường, nhưng do mưa lũ.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở, nước ở các sông suối dâng cao, khiến nhiều bản bị cô lập tạm thời.
Nên công tác vận động học sinh đến trường gặp rất nhiều khó khăn.

Nhiều ngày nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu liên tục có mưa khiến lũ trên nhiều sông suối dâng cao.
Bản Nậm Xe, xã Nậm Xe có 60 em học sinh, nước suối vẫn đang lên rất cao.
Khiến cho việc vận động và đưa các em học sinh ra lớp của thầy cô giáo gặp rất nhiều khó khăn.
Các thầy trường tiểu học số 2 Nậm Xe phải dùng lốp xe quẳng ra bờ suối để lôi nhau vượt suối vận động đưa các em học sinh về học bán trú.
Vì con chữ của các em học sinh các dân tộc, các thầy cô giáo đã không quản ngại mưa gió, nguy hiểm, vượt suối, băng đèo, sạt lở để đưa các em đến trường.
Các thầy cô giáo đi vận động là phải lội suối hoặc là dùng phao để kéo sang.
Và khi đón được các em thì là dùng một cách mạo hiểm thì cõng em qua suối hoặc là lội qua suối thì rất là khó khăn.
Còn một cách nữa là có thể đi đường vòng, nhưng mà đi đường vòng cả đường đi đường về nó phải hơn 200 km.
Tuy là rất là nguy hiểm nhưng vì cái tâm huyết của một người giáo viên, vì các con em, vì các học sinh của mình.
Nên là cũng.
Không ngại ngần những vấn đề đấy để các em đi vận động học sinh đến lớp, đến trường để học cái chữ.
Hiện tại trường tiểu học số 2 Nậm Xe, huyện Phong Thổ đã huy động được 336 trên 369 học sinh, đạt 91,1.
Còn 33 học sinh chưa về ở nội trú thuộc các bản Nậm Xe và Hoàng Liên Sơn do bị chia cắt bởi nước suối dâng và sạt lở đường.
Mưa lớn vẫn tiếp tục diễn biến trên địa bàn.
Khiến việc vận động học sinh đến trường của thầy cô.
Giáo hết sức khó khăn.
Song nhà trường sẽ cố gắng khắc phục để bảo đảm đủ sĩ số cho ngày khai trường.
Năm nay thì tại cái thời điểm đầu năm học này thì đang trong thời gian mưa lũ.
Thì trường chúng tôi cũng vận động học sinh ra lớp thì cũng có đôi phần khó khăn.
Mặc dù là có đường nhưng đường do mưa lũ là đã sạt hết.
Các thầy vẫn cố gắng, có những đoạn đường phải khênh xe máy để đi lên với các em học sinh.
Và chúng tôi cũng quyết tâm khắc phục khó khăn.
Bằng mọi giá là chúng tôi vẫn huy động học sinh ra lớp là đảm bảo.
Đúng với chỉ tiêu kế hoạch của nhà trường. Do mưa lũ đã ảnh hưởng lớn đến việc đi lại của học sinh và giáo viên, nhất là ở các xã vùng.

Các phòng điều chỉnh lịch học cho phù hợp nhưng vẫn phải bảo đảm những khung chương trình. Chính vì vậy mà dù có nhiều khó khăn do mưa lũ.
Song các em học sinh khi về đến trung tâm vẫn được bảo đảm việc ăn nghỉ như bình thường.
Chương trình năm học cũng cơ bản không bị ảnh hưởng.